Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, một số vấn đề tồn tại trong tháng 7 đã được đại diện các bộ ngành giải đáp rõ tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2000.
Mở đầu phiên họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã thông báo về nội dung phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2017 do Thủ tướng Chính phủ chủ trì diễn ra trong ngày hôm nay, với nội dung buổi sáng Chính phủ tập trung vấn đề xây dựng thể chế.
Nghe các cơ quan báo cáo dự án luật an ninh mạng, dự án sửa đổi, bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao, báo cáo đề xuất chính phủ về việc xây dựng nghị định của chính phủ về quản lý hoạt động đường thủy nội địa.
Đặc biệt, Chính phủ cũng nghe thảo luận, cho ý kiến đề án quy hoạch phát triển quản lý báo chí toàn quốc đến năm 2025 do Bộ Thông tin và Truyền thông, cơ quan chủ trì báo cáo.
Buổi chiều, Chính phủ đã nghe báo cáo và thảo luận về tình hình kinh tế xã hội của tháng 7 và 7 tháng đầu năm.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ đã trả lời câu hỏi của báo chí về Ủy ban Kiểm tra Trung ương vừa quyết định kỷ luật, cảnh cáo và đề nghị miễn nhiệm các chức vụ trong Đảng đối với Thứ trưởng Bộ Công Thương Hồ Thị Kim Thoa.
Nhưng bà Thoa đã nộp đơn xin thôi việc.
Tuy nhiên, theo luật công chức và Nghị định 46 năm 2010 thực hiện luật này, khi cán bộ đang trong quá trình điều tra, đang trong quá trình xem xét kỷ luật thì không được thực hiện chấp nhận thôi việc.
Liên quan đến việc bổ nhiệm Trịnh Xuân Thanh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã có kết luận, Ban Bí thư cũng đã có quyết định xử lý.
Tuy nhiên, hồ sơ gốc bổ nhiệm Trịnh Xuân Thanh ở Bộ Nội vụ đã bị thất lạc.
Thứ trưởng Bộ Nội vụ Nguyễn Trọng Thừa cho biết, Bộ Nội vụ đang phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an kiểm điểm các cá nhân đơn vị có liên quan.
Việc điều tra khi có kết quả cụ thể sẽ thông báo cho báo chí.